Tăng cường đấu tranh với các nhóm thanh thiếu niên có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Mời quý vị cùng đến với nội dung chi tiết.
Sáng nay, Học viện Chính trị Công an Nhân dân phối hợp với Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tổ chức khai giảng lớp đào tạo trình độ cao cấp lý luận chính trị hệ tập trung khóa 24.
Lớp học có 50 học viên là cán bộ đang giữ các chức lãnh đạo chỉ huy.
Trong diện quy hoạch các chức danh thuộc Công an tỉnh Khánh Hòa, Công an Ninh Thuận.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Phát biểu khai giảng lớp học, Trung tướng Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân.
Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân yêu cầu các học viên cần nhận thức rõ.
Sâu sắc trách nhiệm của mình trong quá trình học tập, nghiên cứu lý luận chính trị.
Để có động cơ học tập đúng đắn, chấp hành nghiêm nội quy, quy chế của học viên.
Nâng cao ý thức tự giác của học viên trong quá trình học tập, nghiên cứu, phân đấu đạt kết quả cao nhất.
Bên cạnh việc học tập, các học viên cần thực hiện tốt việc rèn luyện tư tưởng, lập trường chính trị, kỷ.
Cương kỷ luật, vượt mọi khó khăn trong phòng chống dịch, hoàn thành tốt nhiệm vụ khóa học.
Lớp học sẽ tổ chức linh hoạt giữa hình thức trực tuyến và trực tiếp theo các điều kiện.
Nhằm đảm bảo chất lượng học tập, vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, quần chúng nhân dân được coi là những.
Cánh tay nối dài của lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Là tay mắt của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Và vi phạm pháp luật. Và để tăng cường hơn nữa cho những cánh tay nối dài này.
Cũng vì mục tiêu chung giữ vững an ninh trật tự, đã và đang cần có những điều chỉnh từ phía chính sách.
Một buổi tuần tra của tổ tuần tra an ninh trật tự xã Phương Đình, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Nhắc nhở người dân tuân thủ các quy định về hành lang an toàn giao thông.
Về đề phòng nguy cơ cháy nổ. Với sự tham gia phối hợp của lực lượng công an chính quy, công an xã bán chuyên trách và dân quân tự vệ.
Những tổ tuần tra như thế này đã và đang góp phần hiệu quả trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Từ năm 2018, 7 cán bộ chiến sĩ công an chính quy đã được tăng cường tại địa bàn xã Phương Đình.
Và đến thời điểm hiện tại, cùng với 13 cán bộ công an xã bán chuyên trách.
Đây là lực lượng chính thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại xã Phương Đình.
Một địa bàn có diện tích hơn 625 ha với dân số đông khoảng gần 13.000 người.

Thì các đồng chí là rất kỹ về địa hình cũng như con người, đối tượng ở trên địa bàn xã.
Thì đấy là một cánh tay dài của lực lượng công an chính quy.
Bên cạnh lực lượng công an xã và công an xã bán chuyên trách.
Nhiều mô hình nhân dân tham gia bảo vệ an ninh trật tự đã được tổ chức từ nhiều năm nay.
Trong đó, tổ xung kích tự quản phòng cháy chữa cháy thôn Cổ Ngõa đã hoạt động được gần 9 năm.
Thưa các đồng chí trong tổ tự quản, hiện nay xã hội đã chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên chúng ta không thể.
Chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Vì vậy, đề nghị các đồng chí tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục.
Đến người thân trong gia đình cũng như là người dân trong địa bàn thôn.
Nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật về phòng chống dịch.
Từ những bỡ ngỡ ban đầu trong công tác tuần tra hòa giải ở cơ sở.
Xử lý các mâu thuẫn, vụ việc xảy ra trong thôn xóm.
Đến việc phối hợp với công an xã trong xử lý các tình huống xảy ra tại địa bàn.
Đến nay, tổ xung kích đã được lực lượng công an.
Tập huấn, hướng dẫn, phối hợp hiệu quả trong công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Lúc đầu thành lập thì nó cũng còn bỡ ngỡ.
Nhưng mà được sự giúp đỡ của chính quyền cũng như công an xã.
Xuống để tuyên truyền cho chúng tôi nắm bắt được về pháp luật, về phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời là những cái vai trò trách nhiệm của người tự quản trong thôn trong xóm.
Làm được cái gì và làm những cái gì cho đúng cho đủ.
Chúng tôi thực hiện và xây dựng và tuyên truyền được cho tất cả các bà con trong thôn.
Thực hiện nếp sống văn minh, rồi là bảo đảm an ninh trật tự trong thôn, trong xóm.
Tuy nhiên, để phát huy hơn nữa hiệu quả của các mô hình này.
Và vai trò của lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Cần có những chính sách cụ thể, đặc biệt là quy định rõ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.

Huấn bồi dưỡng kỹ năng cho các thành viên trong tổ xung kích.
Và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở sẽ giải quyết hiệu quả những vấn đề này.
Tôi rất là đồng tình và đề nghị là các cấp trên nghiên cứu làm sao ra bộ luật để định hướng cụ thể rõ phân công phân nhiệm.
Vai trò trách nhiệm của các đồng chí công an bán chuyên trách.
Đây là lực lượng không thể thiếu và không thể thay thế được ở địa phương.
Việc đồng bộ thì hiện nay là nó cũng đang có những cái khó khăn ở cơ sở.
Đó là cái lực lượng ban bảo vệ dân phố thì chủ yếu là các đồng chí từ xuất ngũ này.
Hoặc là các đồng chí đã tham gia ở một số lĩnh vực khác tham gia.
Thế nhưng mà lực lượng này thì nó hiện nay nó có những cái khó khăn.
Ví dụ như là cái nguồn đầu vào thì phần chính là những người mà cũng có tuổi.
Cho nên để đảm bảo một số những nhiệm vụ nghiệp vụ thì nó vẫn còn những hạn chế.
Trong cái lực lượng này thì chúng tôi lãnh đạo chỉ đạo.
Thì mới thấy rằng là cái sự rất cần thiết để có một cái luật.
Có một cái luật cho cái lực lượng này để thấy rằng là chính quy lực lượng này.
Thế còn đối với cơ sở thì chúng tôi thấy là nếu lực lượng này mà được coi như là một cán bộ không chuyên trách ở cơ sở.
Thì nó rất thuận cho về công tác lãnh đạo chỉ đạo, về kể cả những công tác cán bộ.
Trong lúc chúng ta đang thực hiện những cái đề án sáp nhập và tinh giảm biên chế.
Không chỉ tại địa bàn thành thị, tại nông thôn, đặc biệt ở các khu vực miền núi, biên giới, hải đảo.
Với địa hình phức tạp, khó di chuyển thì việc phát huy vai trò của lực lượng tại chỗ là hết sức quan trọng.
Tết Nguyên đán vừa rồi, đúng giao thừa thì ở Na Hàng có một cái vụ cháy.
Cháy cái bản chợ, một cái kiosk chạy thôi.
Nhưng mà nếu điều phòng cháy từ thành phố lên thì mất 3 tiếng rưỡi.
Mà điều từ huyện vào thì mất tiếng rưỡi.
Nhưng mà nếu vậy thì không làm được mà chúng ta tại chỗ ngay.
Và như vậy là cái lực lượng tại cơ sở này, ngay từ lực lượng dân phòng, dân phố rồi là bảo vệ rồi là công an bán chuyên trách.
Công an chính quy cơ sở nữa phối hợp với nhau mà trong vòng nửa tiếng giải quyết được ngay thôi.
Đa số các đồng chí bán chuyên trách là các đồng chí là dân địa phương, các đồng chí có.
Am hiểu về phong tục tập quán, am hiểu về cách sống của bà con, có kinh nghiệm.
Mà nếu chúng ta tận dụng được cái số này thì chúng tôi cho rằng là quá tốt, quá quý hóa đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Trong nhiều năm qua, tại nhiều địa phương trên khắp cả nước, công an xã bán chuyên trách hay các mô hình tự quản của quần chúng nhân dân.
Đã phát huy hiệu quả tích cực và thực sự là những cánh tay nối dài của lực lượng công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Để tăng cường sức mạnh, phát huy hơn nữa hiệu quả của những cánh tay này.
Đồng thời thực hiện hiệu quả tinh thần chủ động bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội từ sớm từ xa.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở đang được kỳ vọng là một công cụ chính sách hiệu quả để thực hiện mục tiêu đó.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ngày hôm nay, số ca mắc mới tại các địa phương trên cả nước tiếp tục giảm mạnh.
Các địa phương ghi nhận số ca mắc giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Hà Nội, tiếp đến là Hải Dương và Hải Phòng và Bình Dương.
Cả nước ghi nhận 103.126 ca mắc mới, giảm 5.833 ca so với ngày hôm qua.
Số bệnh nhân khỏi bệnh trong ngày là 164.553 ca.
Tối nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo thành phố ghi nhận thêm 9.623 ca mắc mới, giảm 1.200 ca so với ngày hôm qua.
Đây là ngày có số ca mắc thấp nhất tính từ ngày 25 tháng 2 đến nay.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hồ Chí Minh vừa đưa ra cảnh báo.
Người dân không tung tin hay chia sẻ những thông tin không có kiểm chứng hoặc bịa đặt.
Liên quan đến vụ Nguyễn Phương Hằng bị bắt.
Những tài khoản nào đã tung tin bịa đặt sẽ bị công an tp Hồ Chí Minh vào cuộc xử lý.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết.
Ngày 25 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin bà Nguyễn Phương Hằng được thả về.
Và chỉ bị phạt hành chính số tiền 1,5 triệu đồng.
Bên cạnh đó, xung quanh việc khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Phương Hằng.
Cũng có không ít thông tin giả, không đúng sự thật trên các trang mạng xã hội.
Công an tp Hcm đề nghị người dân không tin, không tán phát chia sẻ những thông tin sai sự thật.
Những thông tin liên quan vụ án sẽ được Công an tp Hồ Chí Minh cập nhật.
Thông tin trên các phương tiện truyền thông đại chúng chính thống.
Trường hợp những người tung tin giả xuyên tạc sẽ bị xử lý về tội.
Đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính viễn thông.
Theo quy định tại Điều 288 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Với khung hình phạt sẽ là số tiền từ 30 triệu đồng hoặc phạt tù đến 7 năm.
Hoặc phạm tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trước đó vào tối 24 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và lệnh khám xét đối với Nguyễn Phương Hằng về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Hải Phòng đã liên tiếp xảy ra các vụ gây rối trật tự công cộng.
Do các nhóm đối tượng thanh thiếu niên gây ra.
Để góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an các quận huyện đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Triển khai nhiều biện pháp tăng cường đấu tranh có hiệu quả với các nhóm đối tượng.
Qua đó góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự, đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tối ngày 5 tháng 3 năm 2022, Công an quận Lê Trân nhận được tin báo.
Có khoảng 40 đối tượng điều khiển 20 xe máy, dùng giáo chổi, dao, kiếm, chai thủy tinh.
Đuổi đánh nhau chạy dọc trên tuyến đường Hồ Sen cầu Rào 2.
Đến trung tâm thương mại Aeon Mall, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Tiếp đó, vào khoảng giờ 5 phút ngày 6 tháng 3, Công an phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, phát hiện tại khu vực ngã tư An Dương có khoảng 30 đối tượng.
Điều khiển hơn 15 xe máy, sử dụng giáo, dao kiếm và chai lọ thủy tinh đuổi đánh nhau.
Công an phường Trần Nguyên Hãn đã nổ súng cảnh cáo để ngăn chặn hành vi vi phạm.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Lê Trân đã nhanh chóng xác định.
Và liên tiếp khởi tố hai vụ án, tạm giữ hình sự 23 đối tượng trong hai vụ việc trên.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều khai nhận do xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân.
Nên tối và đêm năm tháng 3 đã tụ tập chuẩn bị dao kiếm, tuyếp sắt, sử dụng xe máy.
Qua nhiều tuyến phố tìm nhóm đối tượng kia để trả thù.
các đối tượng đều khai nhận do xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân
Các đối tượng thanh thiếu niên đa phần đều có độ tuổi từ 15 đến 22.
Thường tham gia vào các hội nhóm trên các nền tảng xã hội và đều hết sức manh động.
Các đối tượng thường tụ tập từ 15 đến 30 người, sử dụng dao kiếm, giáo tre có gắn dao.
Đi qua nhiều tuyến phố gây mất an toàn giao thông.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát hình sự kết hợp với đội cảnh sát giao thông, công an các phường.
Và các đơn vị nghiệp vụ chức năng ở thành phố sẽ tuần tra kiểm soát.
Xử lý các hiện tượng thanh thiếu niên tụ tập, đua xe, gây rối an ninh trật tự, đánh nhau.
Và mang theo hung khí để đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài ra thì công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật đến các thanh thiếu niên.
Và cùng các cơ quan đoàn thể, tổ chức, nhà trường, gia đình giáo dục các thanh thiếu niên.
Quản lý các thanh thiếu niên không tụ tập, thực hiện đúng các quy định của pháp luật.
Trong công tác an ninh trật tự.
Hiện các vụ việc đang được công an quận Lê Trân tiếp tục điều tra.
Để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Theo đó, các đối tượng sử dụng hung khí, phương tiện có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Có thể bị xử phạt từ 2 đến 7 năm tù.
Đây sẽ là bài học và cũng là lời cảnh tỉnh đến những nhóm thanh thiếu niên.
Vẫn còn đang tiếp tục tụ tập gây dối trật tự công cộng trên địa bàn thành phố.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa bắt giữ 4 đối tượng.
Gồm Nguyễn Hữu Thọ, Phạm Minh Phương, Nguyễn Thanh Trường và Nguyễn Văn Hổ.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào dạng sáng ngày 24 tháng 3, Trường và Thọ lấy trộm một xe mô tô trong nhà người dân.
Sau đó liên hệ với Phương và Hổ để gửi xe.
Khi Hổ mang xe về phòng trọ ở phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cả bốn đối tượng này đều nghiện ma túy, có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 2 rưỡi chiều nay trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đoạn qua địa phận huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Làm 3 người bị thương, 5 xe ô tô hư hỏng.
Hiện trường xảy ra tai nạn là vị trí đang sửa chữa mặt đường.
Đơn vị thi công thực hiện đầy đủ biển báo, nhân sự phân làn.
Lúc này có 4 phương tiện được phân làn dừng đỗ.
Thì bị xe đầu kéo 24C 03172 đâm vào.
Vụ tai nạn liên hoàn khiến 5 phương tiện bị hư hỏng, 3 người bị thương.
Tiếp sau đó vào khoảng 3 rưỡi, tại điểm cách hiện trường.
Vụ tai nạn giao thông thứ nhất khoảng 450 m.
Tiếp tục xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một người bị thương.
Nguyên nhân của hai vụ tai nạn đang được làm rõ.
Thưa quý vị, trong điều kiện thực hiện thích ứng an toàn với dịch bệnh hiện nay.
Trên địa bàn thành phố Bắc Giang, tình trạng người điều khiển phương tiện.
Tham gia giao thông sử dụng rượu bia có chiều hướng gia tăng.
Tiêm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Để kiềm chế tai nạn giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã mở đợt cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn vào buổi tối trên các tuyến đường trọng điểm.
Một ca tuần tra kiểm soát thực hiện chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện giao thông tại quốc lộ 31.
Đoạn chạy qua địa bàn xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang.
Của đội tuần tra số 1 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên, chỉ trong một giờ đồng hồ.
Lực lượng tuần tra đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn.
Đối với hơn 100 lượt người tham gia giao thông.
Phát hiện, xử lý 5 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Bên cạnh những người chấp hành tốt luật giao thông đường bộ.
Thì vẫn có nhiều lý do được đưa ra để biện minh của những người vi phạm. Tôi hôm nay nói thật được các anh là tôi hôm nay tôi biết là tôi sai, là hôm nay là.
Để phát hiện xử lý các trường hợp người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Sử dụng rượu bia đạt hiệu quả.
Ngày nào lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Giang.
Cũng bố trí một tổ tuần tra kiểm soát giao thông trong thời gian ngoài giờ hành chính.
Đặc biệt là tuần tra kiểm soát vào các giờ cao điểm.
Các buổi tối, các ngày nghỉ, ngày lễ.
Cùng với biện pháp phạt tiền, tước giấy phép lái xe, tạm giữ phương tiện.
Các trường hợp vi phạm nồng độ cồn đều bị lực lượng cảnh sát giao thông.
Lập hồ sơ, gửi thông báo về địa phương, cơ quan, đơn vị người vi phạm.
Chỉ tính riêng từ ngày 15 tháng 3 đến nay.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã xử lý hơn 70 trường hợp người vi phạm nồng độ cồn.
Xử phạt hơn 250 triệu đồng và tạm giữ hàng chục phương tiện các loại.
Lực lượng cảnh sát giao thông trong tỉnh tăng cường kiểm tra.
Và tăng cường các ca công tác trong ngày cũng như trong tuần.
Vào những khung giờ cao điểm.
Từ 17 giờ chiều đến 22 giờ đêm.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Ở các tuyến đường trọng điểm và cửa ngõ vào thành phố.
Đặc biệt là những quốc lộ 31, 17 và 37.
Qua đó thì thiết lập lại cái trật tự an toàn giao thông.
Tình hình trật tự an toàn giao thông được dự báo.
Sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Để kiểm soát tình hình, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Giang.
Sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt hơn nữa.
Các biện pháp nghiệp vụ, xử lý người điều khiển phương tiện giao thông.
Vi phạm nói chung và vi phạm nồng độ cồn nói riêng.
Trong đó, cùng với công tác tuần tra kiểm soát.
Tại các tuyến đường trọng điểm như quốc lộ.
Lực lượng công an sẽ tăng cường phối hợp xử lý các vi phạm.
Trên các tuyến từ thành thị đến nông thôn.
Qua đó nhằm góp phần hạn chế thấp nhất xảy ra tai nạn giao thông.